thông tin mới nhất từ bộ y tế về diễn biến dịch bệnh covid ngày tám tháng chín
Chi tiết, thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID ngày 8 tháng 9. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.680 ca nhiễm mới.
Trong đó 17 ca nhập cảnh và 12.663 ca ghi nhận trong nước.
Tại Thành phố Hồ Chí Minh 7.308, Bình Dương 3.172, Đồng Nai 814, Long An 372, Tiền Giang 171, Cần Thơ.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
Nam, Ninh Thuận, Sơn La 2, Thái Bình, Hưng Yên, Hà Tĩnh, Lạng Sơn, Hậu Giang mỗi tỉnh 1 ca, trong đó có 7.851 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.530 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 2 ca, Bình Dương giảm 794 ca, Đồng Nai giảm 131 ca, Long An giảm 118 ca, Tiền Giang giảm 12 ca.
Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 563.676 ca nhiễm, đứng thứ 50 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 322.873 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 8 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Kon Tum, Hà Nam, Hải Dương, Quảng Ninh, Lào Cai.
Tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là Thành phố Hồ Chí Minh 273.154, Bình Dương 141.765, Đồng Nai 31.179, Long An 26.804, Tiền Giang 11.
Tổng số ca được điều trị khỏi 325.600.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.479 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ 4.053, thở oxy dòng cao HFNC 1.210, thở máy không xâm lấn 257, thở máy xâm lấn 930, ECMO 29.
Theo tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công ghi nhận 335 ca tử vong tại các tỉnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 268, Bình Dương 34, Đồng Nai 11, Long An 8, Tiền Giang 7, Đồng Tháp 2, Vĩnh Long 2, Trà Vinh, Bến Tre.
Khánh Hòa mỗi tỉnh 1.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Trưa ngày 8 tháng 9, theo cổng thông tin COVID-19 Thành phố Hồ Chí Minh, 100% người dân từ 18 tuổi trở lên của 8 quận huyện trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đã được tiêm mũi 1 vaccine phòng COVID-19.
Cụ thể, 8 quận huyện đạt tỷ lệ 100% tiêm mũi 1 vaccine COVID-19 cho người dân trên 18 tuổi gồm.
Quận 7, quận Phú Nhuận, quận 6, quận Nhất, quận 5, quận 11, huyện.
Củ Chi và huyện Cần Giờ. Bên cạnh đó, có một số quận huyện có tỷ lệ người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine mũi 1 còn thấp như.
Quận Tân Bình, quận 8, quận Bình Tân, quận 10. Về chiến dịch tiêm vaccine COVID-19, thành
Phố Hồ Chí Minh chuẩn bị kế hoạch chiến dịch cao điểm tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho người từ 18 tuổi trở lên tại Thành phố Hồ Chí Minh trước ngày 15 tháng 9. Tại buổi họp báo cung cấp thông tin về tiêm ngừa vaccine trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh đến ngày 15 tháng 9 nhằm hướng đến bao phủ 100% vaccine cho người trên 18 tuổi chiều ngày 7 tháng 9, Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Hoài Nam cho biết, từ đây đến ngày 15 tháng 9, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đẩy nhanh bao phủ hết mũi 1 cho người còn lại, sẽ tiêm mũi 2 cho người đến thời hạn.
Theo ông Nguyễn Hoài Nam, Bộ Y tế đã cung cấp 1 triệu liều vaccine để tiêm mũi 2 cho người dân Thành phố Hồ Chí Minh và Thành phố Hồ Chí Minh đang tổ chức tiêm vaccine với tốc độ rất nhanh.
Đặc biệt 3G, 4G cho học sinh, sinh viên, giáo viên. Trong văn bản ngày 7 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo các doanh nghiệp viễn thông miễn giảm giá cước Internet.
Nhằm hỗ trợ ngành giáo dục trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, nhiều địa phương phải dạy và học trực tuyến.
Bộ Giáo dục và Đào tạo mong muốn doanh nghiệp viễn thông đầu tư nâng cấp hạ tầng, mở rộng băng thông Internet.
Nhằm tổ chức tốt hoạt động dạy học trực tuyến và chuyển đổi số trong giáo dục.
Các doanh nghiệp công nghệ thông tin tiếp tục nghiên cứu, phát triển giải pháp, nền tảng dạy và học trực tuyến, xây dựng học liệu số, hướng dẫn sử dụng an toàn phần mềm, công cụ dạy học.
Với giáo dục đại học, để phục vụ cho việc đào tạo từ xa, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo doanh nghiệp giảm giá thuê dịch vụ máy chủ và dịch vụ Internet cho các trường. Văn phòng Chính phủ hôm

Hỗ trợ Internet tốc độ cao, giảm giá cước truy cập, giá dịch vụ thuê máy chủ, băng thông để các nhà trường dạy học hiệu quả, an toàn.
Khoảng 23 triệu học sinh cả nước bắt đầu năm học mới trong tháng 9, nhiều nơi vẫn phải học trực tuyến do Covid-19.
2 ngày qua, việc học ở Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra đồng loạt, nhiều trường học, phụ huynh ghi nhận tình trạng nghẽn mạng, lỗi phần mềm.
Các địa phương dự kiến sơ tán 258.000 người dân và lực lượng quân đội đã sẵn sàng hơn 500.000 bộ đội.
Dân quân tự vệ cùng hơn 2.000 trang thiết bị để ứng phó với bão Côn Sơn.
Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tại cuộc họp trực tuyến ứng phó với bão Côn Sơn diễn ra vào sáng 8 tháng 9.
Một số địa phương đã rà soát phương án sơ tán dân trong trường hợp bão mạnh và mưa lớn diện rộng trong điều kiện diễn biến COVID-19 phức tạp.
Trong đó, dự kiến sơ tán 73.996 dân khu vực ven biển, 114.091 dân khu vực ven sông và ngoài đê.
Dân khu vực nguy cơ cao, lũ quét, sạt lở đất.
Các tỉnh đang tiếp tục tổng hợp, rà soát phương án sơ tán dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Theo từng kịch bản về diễn biến thiên tai có khả năng xảy ra trong đợt này.
Đại diện Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của Bộ Y tế cho biết.
Bộ đã ban hành công văn số 7439 về việc chủ động và ứng phó với thiên tai.
Bão lũ, mưa lớn trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Bộ đề nghị các tỉnh rà soát lại các kế hoạch đã được xây dựng.
Theo điều kiện thực tế để ứng phó kịp thời, đáp ứng tình huống mưa lũ, bão lớn.
Bảo đảm công tác cấp cứu, thu dung, điều trị và phòng chống dịch bệnh cho nhân dân không bị gián đoạn.
Đại diện Bộ Y tế thông tin, trong tình huống bão lũ và thiên tai.
Thì công tác đảm bảo an toàn cho người dân phải đặt lên trên hết.
Tức những khu vực nào không đảm bảo an toàn thì vẫn phải sơ tán đến nơi đảm bảo an toàn.
Tại nơi này vẫn phải đảm bảo những điều kiện phòng chống dịch. Bản tin toàn cảnh Covid sáng mùng 9 tháng 9 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế để có những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.